Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình phối hợp với Sở Y tế, Sở Tài chính và các đơn vị liên quan.
Đã tổ chức bàn giao tiếp nhận khẩu trang y tế phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho Sở Y tế tỉnh Ninh Bình.
Đây là tăng vật vi phạm hành chính do Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình tịch thu.
Gồm 16.235 chiếc khẩu trang trị giá 16 triệu đồng, bàn giao cho Sở Y tế quản lý sử dụng.
Số khẩu trang này sẽ được phân phát về các bệnh viện trên địa bàn tỉnh phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian tới, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Ninh Bình sẽ tiếp tục chỉ đạo các đội quản lý thị trường trên địa bàn.
Thực hiện kiểm tra, kiểm soát đối với các cơ sở kinh doanh thuốc, thực phẩm về niêm yết giá và bán đúng giá niêm yết.
Phát hiện xử lý các tổ chức cá nhân lợi dụng dịch bệnh để trục lợi, nâng giá, không niêm yết giá.
Bán không đúng giá niêm yết mặt hàng khẩu trang, trang thiết bị, vật tư y tế.